Luôn hướng về biển đảo vì chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc, lực lượng vũ trang quân khu 4 nói chung và tuổi trẻ quân khu nói riêng.
Luôn ra sức thi đua, rèn đức, luyện tài, tổ chức các hoạt động có ý nghĩa, góp phần chia sẻ cùng với cán bộ chiến sĩ.
Đang làm nhiệm vụ trên các đảo vững tay súng bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Vượt gần 200 km đường bộ và đường biển, Quân khu 4 đã đưa gần 100 bản đồ, tư liệu, thư tịch cổ.
Hình ảnh hoạt động về bảo vệ chủ quyền biển đảo Việt Nam đến đảo Mê tổ chức triển lãm.
Trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Giúp cho cán bộ, chiến sĩ trên đảo nhận thức sâu sắc hơn về giá trị lịch sử.
Và truyền thống chiến đấu bảo vệ biển đảo của quân và dân Việt Nam qua các thời kỳ.
Khi xem những hiện vật, tư liệu quý về Hoàng Sa, Trường Sa, tôi càng thấu hiểu hơn giá trị của sự hy sinh xương máu.
Của thế hệ cha anh để giữ vững chủ.
Quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc, tôi sẽ cùng đồng đội nguyện tiếp bước, vững chắc tay súng.
Để bảo vệ bình yên chủ quyền biển đảo.
Trong chuyến hành trình ra đảo Mê lần này, tuổi trẻ quân khu 4 đã tổ chức sôi nổi các hoạt động.
Thăm, tặng quà, tặng cờ Tổ quốc cho trung đội dân quân biển xã Hải Thanh, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Tổ chức giao lưu, tọa đàm với chủ đề Tuổi trẻ với biển đảo quê hương trên đảo Mê.
Em đã được tham gia các hoạt động cũng như sinh hoạt.
Cùng với các anh chiến sĩ trên đảo, em nhận thấy các anh đã phải sống xa gia đình, xa người thân.
Thiếu thốn về mặt tình cảm, vật chất thì không được đầy đủ như trên đất liền.
Sau khi trở về đất liền, em sẽ cố gắng học tập, rèn luyện, tích cực tham gia những hoạt động phong trào của đoàn.
Cũng như tuyên truyền cho các bạn đoàn viên về việc gìn giữ, bảo vệ quê hương, bảo vệ biển đảo.
Đây là một cái chương trình.
Hoạt động có một ý nghĩa hết sức quan trọng nhằm là tuyên truyền, giáo dục cho cán bộ chiến sĩ nói chung.
Đặc biệt là tuổi trẻ của lực lượng vũ trang quân khu nhận thức sâu sắc về chủ quyền biển đảo.
Về vị trí, vai trò tầm quan trọng đặc biệt của biển đảo đối với công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hàng chục ngàn con tim đầy nhiệt huyết của tuổi trẻ quân khu 4 luôn hướng về biển đảo.
Hành trình tuổi trẻ lực lượng vũ trang quân khu 4 với biển đảo quê hương là hoạt động có ý nghĩa.
Là điểm nhấn trong chuỗi thi đua lập thành tích chào mừng kỷ niệm những ngày lễ lớn của dân tộc.